Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cũng lại tiếm.
Trong ngày mai, thời tiết sẽ có xu hướng tạm giảm mưa.
Mưa rông chỉ chủ yếu xảy ra cục bộ về chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ, cao nhất ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc Hòa Bình có thể có nắng nóng với cường độ mạnh hơn.
Với nhiệt độ từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau ngày mai, mức nhiệt trên cả khu vực Bắc Bộ sẽ giảm do mưa rông quay trở lại.
Đến với các tỉnh Trung Bộ, ngày mai, các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An trời nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa rào và rông rải rác, ngày có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt cao nhất là 32 ba mươi năm độ, cục bộ có nắng nóng nhẹ.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Phú Yên, mưa chỉ xảy ra vài nơi.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều phổ biến là 33 ba 36 độ, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mưa vài nơi, ngày nắng nóng nhẹ.
Với nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Hai khu vực tiếp theo là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong 24 giờ tới, mưa rông cũng có xu hướng gia tăng hơn.
Do nhiễu động trên tầng khí quyển cao có xu hướng hoạt động.
Xuất hiện ở khoảng 1 phần 3 đến 1 phần 2 diện tích khu vực và tập trung về chiều tối.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như sấm sét, rông lốc và mưa đá đi kèm trong cơn rông. Thời tiết.
Ban ngày tiếp tục có nắng nhiều, có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ tại Tây Nguyên.
Và 34 ba mươi bảy độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển, khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa thông thoáng, gió thịnh hành có hướng Nam đến Đông Nam.
Cường độ cấp 3, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Ngày giảm mây, có nắng gián đoạn, gió nhẹ với nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.